Cùng chia sẻ với những khó khăn vất vả của các lực lượng đang ngày đêm gồng mình chống dịch.
Thời gian qua, nhiều cá nhân tổ chức trên địa bàn tỉnh Nghệ An đã chung tay góp gạo, góp rau.
Để cải thiện bữa ăn hàng ngày cho những người đang làm nhiệm vụ cũng như công dân tại các khu cách ly.
Người góp tiền, người mang rau, chuối, trứng, tất cả là những sản vật nhà nông mà người dân tự nuôi trồng được.
Những món quà quê thấm đẫm tình cảm của bà con sẽ được gửi đến bộ đội.
Đồng bào đang phải cách ly tập trung trên địa bàn.
tình nghệ an đang tiếp nhận cách ly tập trung trên địa bàn
Tỉnh Nghệ An đang tiếp nhận cách ly tập trung gần 5.600 công dân từ các nước trở về.
Tại đây, cùng với việc duy trì nghiêm ngặt quy định cách ly.
các công dân ở đây còn được đảm bảo về đời sống vật chất cũng như tinh thần. Có những cụ thầm từ 70 đến 80 tuổi họ cũng chống gậy là đi ra ủng hộ. Ngoài tinh thần rồi nhưng vật chất, ngoài cái sức tưởng tượng của bản thân tôi, đấy là một cái như có một phải nói là một cái sức mạnh đại đoàn kết của toàn dân, thì là đã góp phần vào cái phong trào của Hội Phụ nữ xã nhà cũng như là của Hội Phụ nữ huyện và cả nước cùng chung tay chống dịch. Càng trong khó khăn gian khó,
Thì tình nghĩa đồng bào lại càng tỏa sáng. Không chỉ riêng huyện Nam Đàn, những tình cảm mà bà con gửi đến các khu cách ly đang nối dài ở nhiều địa phương trên địa bàn tỉnh Nghệ An, cùng chia lửa cùng với người đang ở tuyến đầu trong cuộc chiến.